Tại tỉnh Thái Nguyên, Ban Kinh tế Trung ương phối hợp với tỉnh ủy Thái Nguyên đã tổ chức hội thảo.
Phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo tổng kết nghị quyết 37.
Và các đồng chí lãnh đạo Ban Kinh tế Trung ương, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đồng chủ trì hội thảo.
Sự kiện còn có sự tham dự của đại diện một số cơ quan trung ương, các chuyên gia.
Các nhà khoa học và đại diện lãnh đạo 14 tỉnh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị.
Các địa phương trong vùng đã đạt được nhiều thành tiệu đáng kể.
Tốc độ tăng GDP toàn vùng tăng 10%, GDP bình quân đầu người năm 2018 đạt khoảng 44,86 triệu đồng một người.
Gấp gần 12,9 lần so với năm 2009.
Cơ cấu kinh tế vùng là công nghiệp xây dựng 40,43%, dịch vụ.
35,86%, nông lâm nghiệp thủy sản đạt 18,6%, thuế và trợ cấp sản phẩm 5,11%.
Trong 15 năm qua, các địa phương trong vùng đã thu hút mạnh các nguồn lực để tập trung đầu tư vào những ngành.
Lĩnh vực, sản phẩm có lợi thế, không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân.
Giữ vững và phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc, giữ vững ổn định chính trị.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân.
Xây dựng và củng cố quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ đất nước.
Theo đó, có 9 trên 12 chỉ tiêu đạt và vượt mục tiêu nghị quyết 37.
Một trên 12 chỉ tiêu khả năng đạt được vào năm 2020 và có 2 trên 12 chỉ tiêu chưa hoàn thành.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đánh giá, làm rõ về các tiềm năng lợi thế của từng địa phương trong vùng.
Tập trung vào các thế mạnh về nông nghiệp, du lịch, kinh tế cửa khẩu, các hành lang kinh tế.
Nhiều ý kiến có tính gợi mở về các lĩnh vực.
Đột phá cần tập trung nguồn lực ưu tiên đầu tư để tạo ra các động lực tại chỗ.
Nhằm phát triển kinh tế xã hội vùng, các địa phương thời gian tới.
Đặc biệt là hạ tầng giao thông, nông nghiệp, công nghiệp chế biến và du lịch.
Những đề xuất để giải quyết mối quan hệ giữa phát triển kinh tế với đảm bảo an ninh sinh thái.
Và đảm bảo quốc phòng an ninh, giữa đảm bảo phát triển nhanh và bền vững.
Giữa khai thác tài nguyên và giữ gìn cảnh quan để phát triển du lịch.
Giữa nâng cao chất lượng lao động, ổn định dân cư và di dân tự do, xóa đói giảm nghèo.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định, mặc dù là khu vực có tiềm năng.
Thế mạnh về phát triển công nghiệp khai khoáng, chế biến khoáng sản và ngành nông nghiệp.
Có tiềm năng lớn về du lịch nhưng đặc thù nhiều đồi núi cao.
Địa hình bị chia cắt mạnh nên việc phát triển kinh tế còn nhiều khó khăn.
Làm rõ vai trò, chức năng, nhiệm vụ của vùng trong tổng thể quốc gia, vùng.
Dự báo về bối cảnh mới trong nước quốc tế, tác động tích cực, tiêu cực.
Đến sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương và vùng.
Những thuận lợi và khó khăn của vùng và các địa phương trong từng ngành, lĩnh vực.
Trong phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung du và miền núi Bắc Bộ trong thời gian tới.
Nhận diện và làm sâu sắc hơn các tiềm năng lợi thế của từng địa phương trong vùng.
Các ngành lĩnh vực địa bàn cần được ưu tiên nguồn lực đầu tư.
Các trụ cột phát triển cơ bản và thứ tự ưu tiên đầu tư cho từng địa phương, từng tiểu vùng.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của cả vùng và các địa phương đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Thảo luận đề xuất được các chương trình, công trình, dự án cho từng ngành, lĩnh vực hoặc địa phương.
Để thu hút, dẫn dắt các nguồn lực và tạo động lực.
Tại chỗ phục vụ phát triển kinh tế xã hội của cả vùng và của từng địa phương.
Các đại biểu tham dự hội thảo đã thống nhất cao, đề nghị Ban chỉ đạo đề xuất Bộ Chính trị.
Ban hành một nghị quyết mới cho vùng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tạo động lực cho vùng, phù hợp với thực tiễn phát triển, tình hình quốc tế và khu vực.
Thể hiện tốt chức năng, nhiệm vụ phát triển kinh tế gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh của vùng trong thời gian tới.